Ngày hôm nay 20 tháng 3, trả lời câu hỏi của phóng viên về ý kiến cho rằng.
Có sự phân biệt đối xử trong việc điều chỉnh các quy định nhập cảnh.
Nhằm phòng chống dịch covid mười chín của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến nhanh, phức tạp trên toàn thế giới.
Nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ, trong đó có các quốc gia ASEAN.
Đã đưa ra các biện pháp hạn chế ở các mức độ khác nhau đối với việc nhập cảnh của người nước ngoài.
Với mục đích cao nhất là bảo đảm an toàn sức khỏe của công dân Việt Nam.
Cũng như công dân nước ngoài tại Việt Nam, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Theo chỉ đạo của chính phủ, các bộ ngành, các địa phương của Việt Nam.
Đã thực hiện nhiều biện pháp phòng chống dịch bệnh có hiệu quả, phù hợp với diễn biến tình hình.
Trên tinh thần nhân đạo, Chính phủ Việt Nam đã chỉ đạo quan tâm, hỗ trợ.
Để người nước ngoài tại Việt Nam cũng như người Việt Nam được bảo đảm sinh hoạt bình thường.
An toàn và được giám sát, chăm sóc y tế, điều trị tích cực trong trường hợp cần thiết.
Những việc làm này của chính phủ và nhân dân Việt Nam được công dân nước ngoài.
Và chính quyền các nước và cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Bà Lê Thị Thu Hằng cũng nhấn mạnh tinh thần nhân đạo, công bằng, không phân biệt đối xử.
Sẽ được tiếp tục duy trì, nhân rộng trên toàn thế giới để công dân của tất cả các quốc gia.
Và vùng lãnh thổ, dù ở đâu cũng đều được bảo đảm điều kiện an ninh an toàn.
Chăm sóc sức khỏe thuận lợi.
Với sự nỗ lực và sự chung tay của cộng đồng quốc tế, dịch bệnh COVID-19 sẽ sớm được đẩy lùi.